Đi thôi. Nhiều người đã mua hàng hỏi tôi rằng họ nên làm gì với số cá đã mua. Tôi cũng chẳng biết trả lời thế nào. Tôi thực sự rất lo. Sẽ ra sao nếu cố tình ăn rồi nhỡ mắc bệnh?
Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ và Tổ chức Y tế Thế giới WHO đều khẳng định.
Có khả năng nhiễm virus SARS-CoV-2 nếu tay chạm vào bề mặt có virus và sau đó chạm tay lên mặt.
Tuy nhiên, nguy cơ này có thể kiểm soát được nếu rửa tay với xà phòng và nước trong ít nhất 2.
Giây sau khi chạm vào các bề mặt. WHO cũng khuyến cáo không nên quá lo lắng bởi thực phẩm nếu được.
Bảo quản đúng tiêu chuẩn và nấu kỹ thì không gây mắc covid.